Hà Nội mới đây đã công bố 3 bệnh viện không an toàn và 9 bệnh viện an toàn thấp trong phòng chống dịch COVID-19.
Thực tế trong làn sóng dịch thứ hai và ba ở Việt Nam đều có các ổ dịch chính là các bệnh viện.
Việc thiết lập các quy trình một cách cụ thể, xây dựng mô hình bệnh viện an toàn là điều thiết yếu.
Để giảm thiểu tối đa nguy cơ virus SARS-CoV-2 có thể xâm nhập vào khu vực nhạy cảm.
Tập trung đông người với nhiều bệnh nhân vốn có bệnh lý nền.
Đưa người thân đi khám và nội trú tại Bệnh viện Phổi Trung ương.
Anh Trường cho biết anh và người nhà phải khai báo y tế hai lần, đo thân nhiệt và được yêu cầu.
Thực hiện các biện pháp khử khuẩn 3 lần tại cổng, khoa khám bệnh và khoa điều trị.
Mặc dù thời gian có lâu hơn nhưng anh không cảm thấy phiền hà, nhất là khi dịch Covid-19 vẫn phức tạp.
Mình cứ làm đúng cái quy trình của mình ấy, chứ mà vào đây mà không có cái kiểm tra sức khỏe ban đầu như vậy thì khi mình về mình cứ lăn tăn là không biết vào bệnh viện mình đưa ông đi khám bệnh như thế này thì về không biết là có ai nhiễm không, hay là những người ở đâu đến hay người.
Được biết, Bộ Y tế đã giao Bệnh viện Phổi Trung ương là đầu mối xây dựng bệnh viện an toàn ứng phó với covid 19.
Theo đó, công tác phòng dịch sẽ được thực hiện ba lớp.
Lớp 1 ngay tại cổng ra vào, phân luồng lối đi, thực hiện các biện pháp đo thân nhiệt, khử khuẩn, khai báo y tế.
Nếu có dấu hiệu của covid 19, bệnh viện sẽ cách ly sàng lọc và có kế hoạch di chuyển người bệnh bằng phương tiện chuyên dụng sang Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Lớp 2, sau khi vào khoa khám bệnh, nhân viên tiếp tục thực hiện đo thân nhiệt, yêu cầu khử khuẩn.
Tại đây các bác sĩ sẽ thăm khám qua các phim chụp, nếu có nghi ngờ sẽ đưa bệnh nhân cách ly và quay về lớp 1.
Đây là lớp mà cần bảo đảm phát hiện được người bệnh có hay nghi nhiễm covid 19.
Lớp 3, đây là chốt chặn tại các khoa nội trú, bệnh nhân mới sẽ được nằm ở các buồng đệm, sau khi bảo đảm bệnh nhân không nhiễm covid 19 mới được đưa về buồng điều trị.
Người chăm sóc phải đăng ký với khoa, đối chiếu với chứng minh thư.
mô hình này được xây dựng để khả thi với mọi bệnh viện tùy từng bệnh viện sẽ có thêm những bố trí sao cho phù hợp

Đều có thể áp dụng được. Cổng bệnh viện dứt khoát phải có một phòng khám cách ly, dứt khoát phải có một không gian để chờ đợi sàng lọc.
Dù có chật hẹp như thế nào đi chăng nữa.
Đối với đơn vị ứng phó khẩn cấp, đương nhiên có một số bệnh viện sẽ khó.
Chúng ta có thể cắt một khoa cho thành một cái đơn vị ứng phó khẩn cấp.
Và nhân lực đấy thì chúng tôi đặt ra là nhân lực kiêm nhiệm và có thể liên hợp của rất nhiều những cái chuyên khoa khác nhau.
Với việc có một quy trình cụ thể, các bệnh viện sẽ có thể rõ ràng hơn trong việc xây dựng các biện pháp bảo đảm an toàn phòng chống dịch.